Thành phố Hồ Chí Minh vừa chỉ đạo Sở Tài nguyên và Môi trường tham mưu việc điều chỉnh hoặc là hủy bỏ các dự án công trình.
Nằm trong kế hoạch sử dụng đất hàng năm nhưng đã quá 3 năm treo không triển khai nhằm chấn chỉnh công tác quản lý đất đai hiện nay trên địa bàn.
Theo đó, ngoài việc đề xuất xóa dự án quá 3 năm treo không triển khai, thành phố cũng sẽ xử lý các công trình dự án đã có quyết định thu hồi đất.
Và phương án bồi thường, hỗ trợ tái định cư nhưng chưa triển khai thực hiện, nhất là các dự án công trình trọng điểm và các trường hợp có quyết định thu hồi đất trước ngày 1 tháng 7 năm 2000.
Thành phố yêu cầu bãi bỏ, điều chỉnh các nội dung công việc và các loại giấy tờ không đúng quy định, không đúng thẩm quyền, kéo dài thời gian thực hiện.
Gây phiền hà cho người dân, doanh nghiệp khi thực hiện các giao dịch về đầu tư đất đai.